Tới 100.000 khách, trong đó hơn 38.000 khách quốc nội đi, hơn 6.500 khách quốc tế đi và gần 56.000 khách quốc nội đến, hơn 4.600 khách quốc tế đến. Lượng khách quốc nội đông tập trung từ khung giờ 11 giờ trưa cho đến hết ngày.
Theo lãnh đạo Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, trong ngày cuối cùng nghỉ lễ.
Khung giờ cao điểm có lượng khách đông nhất là 16 giờ đến 19 giờ, 21 giờ đến đêm.
Với tình trạng đông đúc trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ tại các sân bay.
Nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 vẫn đang tiềm ẩn.
Vì vậy quý vị và các bạn hãy luôn tuân thủ những biện pháp phòng chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.